Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, sáng ngày 2 tháng 3, học sinh cấp trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Yên Bái tiếp tục đến trường sau kỳ nghỉ dài do dịch COVID-19.
Các cán bộ giáo viên, nhân viên các nhà trường đã chuẩn bị nước rửa tay khô, đun nước sôi, chuẩn bị sẵn phích nước ủ nóng.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái đã yêu cầu các trường học có học sinh quay trở lại học tập, tiếp tục phun thuốc diệt khuẩn toàn bộ khuôn viên nhà trường.
Chuẩn bị sổ theo dõi sức khỏe học sinh cho từng khối lớp để trong mỗi tiết học các thầy cô giáo sẽ theo dõi, nếu học sinh có dấu hiệu ốm sốt, giáo viên sẽ đề xuất cho học sinh đi khám.